Thưa quý vị, tại Nghệ An lừa đảo chiếm đoạt gần 8 tỷ đồng.
Đối tượng Âu Thị Thanh Hằng trú tại phường Vinh Tân, tp Vinh.
Vừa bị công an tỉnh Nghệ An bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Không có nghề nghiệp ổn định nhưng Hằng thường xuyên đăng tải các hình ảnh ăn chơi.
Tại các địa điểm sang trọng, đi xe sang, ở trung cư cao cấp.
Khoe tài sản hàng tỷ đồng và tự giới thiệu bản thân là một doanh nhân bất động sản thành đạt.
Để thu hút sự theo dõi của nhiều người và kêu gọi các nhà đầu tư.
Với thủ đoạn trên, Hằng đã lừa đảo và chiếm đoạt số tiền gần 8 tỷ đồng.
Của một nạn nhân trú tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Hiện chuyên án vẫn đang được điều tra mở rộng.